Thạc sĩ, bác sĩ chuyên khoa 2 Trịnh Quốc Minh, trưởng khoa ngoại lồng ngực, mạch máu, thần kinh.
Bệnh viện Trưng Vương tp hcm cho biết, các bác sĩ tại đây vừa kết hợp báo động đỏ với bệnh viện tuyến dưới.
Cứu sống cô gái 26 tuổi bị thủng tim, phổi.
Theo đó, trước khi nhập viện, chị HTTL đã tự đâm vào ngực trái hai vết thương khiến chảy máu nhiều.
Bệnh nhân được đưa vào bệnh viện quận Tân Phú với tình trạng ngưng tim, ngưng thở, hôn mê sâu.
Tại đây, các bác sĩ đã hồi sinh tim phổi và kích hoạt báo động đỏ với Bệnh viện Trưng Vương.
Sau khi trao đổi nhanh, hai bệnh viện quyết định chuyển khẩn bệnh nhân đến bệnh viện Trưng Vương để cấp cứu.
Do tại đây có đủ các chuyên khoa và trang thiết bị để phẫu thuật.
Ngay sau đó, bệnh nhân được chuyển đến trong tình trạng huyết áp tụt, mê thở qua nội khí quản.
Cùng hai vết thương trên lồng ngực, cạnh trái xương ức với kích thước 2,5 x 2,5 cm, chảy máu nhiều.
Bệnh viện kích hoạt báo động đỏ toàn viện gồm ekip trực cấp cứu, ngoại tổng hợp, ngoại lồng ngực.
Mạch máu, thần kinh, xét nghiệm chẩn đoán hình ảnh để tiếp nhận bệnh nhân.
Sau đó, bệnh nhân được chụp CT scan ngực có cản quang để đánh giá tổn thương và được phẫu thuật khẩn cấp.
Theo quy trình báo động đỏ.
Tại phòng mổ, bệnh nhân được đặt dẫn lưu màng phổi trái, đồng thời chè xương ức, bộc lộ buồng tim.
Thấy có máu đỏ sậm tại cuống tim, mở rộng màng ngoài tim thấy nhiều máu cục và vết thương thủng ở gốc động mạch phổi đang phụt máu.
Ngay lập tức, ekip khâu động mạch phổi, cầm máu và lấy máu cục trong khoang màng tim.
Lúc này, huyết áp dao động rất thấp, các bác sĩ tiếp tục thám sát theo đường đâm ghi nhận vết thương đâm sâu giữa khoảng liên sườn 3.
Rách màng xương của xương sườn số 3.
Đứt động mạch vú trong trái tiến hành khâu cột cầm máu, quyết định vào ngực trái qua đường ngực trước cạnh xương ức.
Nhưng không cắt xương ức dưới sự hỗ trợ của nội soi, lấy ra khoảng 1 kg máu cục và hút ra 1,5 lít máu đỏ sậm.
Ekip tiếp tục thám sát thấy hai lỗ thủng trên màng ngoài tim.
Do đó, bác sĩ quyết định cắt phần phổi rách không điển hình bằng stapler cầm máu.
Bệnh nhân hồi sức tích cực trong lúc mổ và được truyền tổng cộng 8 đơn vị máu.
Bệnh nhân được điều trị tích cực tại đơn vị hậu phẫu sau 4 ngày.
Sau đó chuyển sang khoa ngoại lồng ngực, mạch máu, thần kinh để chăm sóc.
Hiện tại bệnh nhân đang hồi phục tốt, tỉnh táo, cử động linh hoạt và chuẩn bị xuất viện.
Bác sĩ Minh cho biết bệnh nhân có nhiều vết thương phức tạp, tổn thương nhiều cơ quan mạch máu lớn.
Mất hơn phân nửa lượng máu trong cơ thể và bị ngưng tim một lần.
Nhờ quy trình kích hoạt báo động đỏ liên viện cũng như xử lý khẩn cấp.
Kịp thời của các nhân viên y tế trong kiếp trực đã giành giật lại được mạng sống của bệnh nhân.